Thưa quý vị, Công an huyện Long Hồ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân tử vong của một người đàn ông.
Tại trụ điện thuộc ấp Thanh Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Vào khoảng 4 giờ 15 phút vào sáng ngày 18 tháng 5, Công an xã Thanh Đức, huyện Long Hồ đã tiếp nhận tin báo của người dân.
Về một người đàn ông đã tử vong nằm sát chân trụ điện thuộc ấp Thanh Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Vào thời gian trên, khi nghe tiếng nổ lớn phát ra từ trụ điện này, sau đó đã xảy ra sự cố mất điện.
Nhân viên công ty điện lực đã đến kiểm tra thì phát hiện vụ việc và trình báo với cơ quan công an.
Qua khám nghiệm, cơ quan chức năng phát hiện nơi người đàn ông tử vong có chiếc xe đạp và chiếc ba lô bên trong có cuộn dây đồng.
Kiểm tra túi áo nạn nhân còn có một cây kìm. Kết quả xác minh nạn nhân sinh năm 1988, trú tại thành phố Vĩnh Long.
Nạn nhân là người nghiện ma túy đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Kết quả khám nghiệm tử thi, nguyên nhân tử vong của nạn nhân là do chấn thương sọ não.
Mặc áo có in logo của Công an Nhân dân và mang theo cả còng số 8 với mục đích là bắt giữ các xe máy vi phạm giao thông rồi cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Khoa Minh, 19 tuổi, ngụ tại quận 8 vừa bị công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự của công an tp Thủ Đức.
Phối hợp với tổ phòng chống đua.
Xe trái phép của phòng cảnh sát giao thông công an đã phát hiện đám đông tụ tập gần với giao lộ đường 7, đường số 8.
Phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó nhận thấy Minh và một thanh niên khác có biểu hiện bất thường nên đã đưa cả hai và một số người nữa về trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Minh khai cùng với một thanh niên nữa đã đến khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức.
Giả làm cảnh sát hình sự để chặn xe.
Những người đi xe không có.
Gương chiếu hậu, không đội mũ bảo hiểm.
Khi đi, Minh mặc áo khoác có in logo Công an Nhân dân và mang theo cả còng số.
Trước khi bị tổ tuần tra của công an tp Thủ Đức phát hiện thì Minh và thêm một đối tượng thanh niên nữa.
Đã thực hiện việc giả làm cảnh sát hình sự và đã chặn ba xe.
Còn tại An Giang, với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Huỳnh Nguyễn Phúc Huy trú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3 năm 2024, Huy mượn xe mô tô trị giá trên 32 triệu đồng.
Của Lâm Hoàng Đông để đi.
Vào chiều cùng ngày thì Đông bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau đó vợ của Đông là Đỗ Thị Đọt đã nhiều lần đòi Huy trả lại xe mô tô của chồng mình.
Nhưng Huy không trả mà nhờ bạn đem bán chiếc xe với giá 5 triệu đồng.
Vào ngày 3 tháng 5, Đọt đến cơ quan công an tố giác hành vi chiếm đoạt tài sản của Huy. Dùng các tài.
Sẽ tìm các bài đăng để với các nội dung tình thương để kêu gọi nhằm mục đích là lấy cái lòng thương hại của mọi người ấy, để mọi người ủng hộ vào cái việc kêu gọi từ thiện của em. Các bài viết được các đối tượng đăng tải trên các trang mạng xã hội đã thu hút hàng ngàn lượt người quan tâm theo dõi.
Nhiều cá nhân đã gửi tiền ủng hộ từ vài chục nghìn đồng đến cả chục triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền từ thiện của các nhà hảo tâm, Giáp không chuyển cho bất cứ cá nhân, gia đình nào cần giúp đỡ hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để tiêu xài cá nhân và đánh bạc.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 1 năm 2024 đến nay, Nguyễn Văn Giáp đã sử dụng 3.000 tài khoản Facebook, đăng tải khoảng 3.600 bài viết.
Video kêu gọi từ thiện, chiếm đoạt tài sản của 1.500 nhà hảo tâm với tổng số tiền hơn 500 triệu đồng.
Trong đó, tài khoản Facebook Thiên Tiên Lê Minh là tài khoản đã kêu gọi để nhận từ thiện từ bị hại trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Group mà các đối tượng đăng tải nhiều bài viết kêu gọi tiền từ thiện nhất là group công khai trên Facebook mang tên Chợ Trường Thi với 6.205 thành viên tham gia.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức kêu gọi từ thiện trên không gian mạng.
Thì các đối tượng thì để che giấu hành.
Vi phạm tội của mình thì các đối tượng lên mạng vào những hội nhóm để mua các tài khoản Facebook, tài khoản ngân hàng.
Sau khi mua được cái tài khoản Facebook, tài khoản ngân hàng của chính chủ.
Các đối tượng cóp những bài viết kêu gọi của các tổ chức từ thiện, sau đó về chỉnh sửa nội dung.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua thủ đoạn kêu gọi ủng hộ từ thiện trên mạng xã hội không phải là hình thức mới.
Cơ quan công an đề nghị người dân cần nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn trên.
Các nhà hảo tâm nên lựa chọn các quỹ, chương trình từ thiện do nhà nước, đoàn thể, quỹ xã hội, quỹ từ thiện.
Được cơ quan có thẩm quyền cấp phép đứng ra tổ chức.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cần báo cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Tại tỉnh Thái Bình, Công an huyện Vũ Thư đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Đình Hạnh.
Sinh năm 1996, trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được đơn trình báo của bị hại về việc bị đối tượng đã lẻn vào nhà trộm cắp tài sản và lấy đi số tiền gần 30 triệu đồng và 9 chỉ vàng.
Công an huyện Vũ Thư đã nhanh chóng điều tra truy bắt đối tượng.
Sau 24 tiếng đồng hồ, lần theo dấu vết của đối tượng, công an huyện Vũ Thư đã làm rõ đối tượng của vụ trộm cắp là Nguyễn Đình Hạnh.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan điều tra, Hạnh khai nhận vào lúc khoảng 16 h ngày 13 tháng 5, Hạnh đi đến địa phận thôn Nghĩa Tường.
Xã Hồng Phong, huyện Vũ Thư, thấy sơ hở của gia đình bị hại đã lẻn vào nhà sử dụng búa kim loại.
Đập phá vỡ tủ kính để lấy đi số tiền gần 30 triệu đồng và 9 chỉ vàng cùng nhiều tăng vật khác.
Hiện công an huyện Vũ Thư đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Sau một thời gian phối hợp với Công an tỉnh Hùa Phân nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong công tác bắt tội phạm truy nã tại cửa.
Khẩu Tén Tằn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, Công an tỉnh Hủa Phăn Lào đã bàn giao đối tượng.
Sung Văn Gấu sinh năm 1979 ở xã Pù Nhi, huyện Mường Lát cho công an huyện Mường Lát.
Để phục vụ cho công tác điều tra xử lý tội phạm.
Đây là đối tượng bị công an huyện Mường Lát truy nã từ năm 2002 về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 6 năm 2002, Sung Văn Gấu và Cút Văn Lơi ở bản Na Tao.
Xã Pù Nhi, huyện Mường Lát đã bắt trộm bò, sau đó vượt biên sang bản Nậm Ngặn, Viêng Say, tỉnh Hồ Phân tiêu thụ.
Tuy nhiên do không chứng minh được nguồn gốc của con bò nên hai đối tượng này đã bị chính quyền bản Nậm Ngặn tạm giữ.
Và lợi dụng lúc sơ hở, Sung Văn Gấu và Cúc Văn Lơi đã bỏ trốn về Việt Nam.
Sau khi trốn về Việt Nam vào ngày 2 tháng 7 năm 2002, Quốc Văn Lơi đã bị công an xã Pù Nhi, huyện Mường Lát bắt giữ.
Còn Sung Văn Gấu bỏ trốn khỏi địa phương và bị công an huyện Mường Lát ra quyết định truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi xác định Sung Văn Gấu hiện đang lẩn trốn ở huyện Mường Quan Lào, công an huyện Mường Lát đã thường xuyên phối hợp.
Trao đổi cung cấp thông tin với công an tỉnh Hùa Phân để xác minh bắt giữ.
Từ những thông tin do Công an huyện Mường Lát cung cấp vào ngày 14 tháng 5 năm 2024, Công an tỉnh Hủa Phăn đã phát hiện nơi ẩn náu.
Của đối tượng Sung Văn Gấu, đồng thời tiến hành bắt giữ, di lý và bàn giao đối tượng cho công an huyện Mường Lát để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng bệnh viện là nơi thường xuyên có nhiều người ra vào thăm khám mỗi ngày, các đối tượng trộm cắp xem đây là địa bàn hoạt động dễ dàng.
Bởi sự lơ là của người dân. Và trong thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện bắt giữ nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại bệnh viện với những phương thức và thủ đoạn phạm tội khác nhau.
Đối tượng Trần Thị Minh Đức sinh năm 1900.
Trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Trước đây, Đức từng làm nhân viên vệ sinh của Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội nên nắm rất rõ quy luật hoạt động cũng như đường đi lối lại các phòng khoa.
Lợi dụng điều đó, Đức đã nhiều lần lẻn vào bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Số lần nhiều nhất là vừa rồi là hơn 6 triệu, có vào đấy là cũng đấy như kiểu nổi lòng tham lên đấy mà một lần rồi.
Thế đâm ra là cũng nổi lòng tham lên thôi, cũng biết lối ăn năn hối lỗi lắm rồi.
Với 9 tiền án tiền sự về.
Các tội danh khác nhau nhưng Nguyễn Thị Thu Hà, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Lào Cai, vẫn ngựa quen đường cũ.
Đối tượng này đã tiếp cận bệnh nhân, người nhà bệnh nhân để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức.
Giả vờ có người quen làm bác sĩ để được khám, mổ nhanh với chi phí hỗ trợ là 5 triệu đồng.
Tuy nhiên, mọi hành vi của Hà đã không thể qua mắt được lực lượng chức năng.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của những người bệnh, người nhà bệnh nhân để tiếp cận và đưa thông tin mình có thể có được có cái.
Mối quan hệ hoặc có khả năng tiếp cận để đề nghị giúp đỡ và để được thực hiện được việc giúp đỡ đó.
Thì yêu cầu phía bệnh nhân, người nhà bệnh nhân là phải đưa cho đối tượng một số tiền nhất định, dạng như dạng lót tay.
Sau khi đưa tiền cho đối tượng thì đối tượng một là lợi dụng đám đông, có thể là nêu lý do là đi tìm gặp bác sĩ.
Yêu cầu bị hại ngồi ở đấy để đợi chờ và lợi dụng cái việc rất là đông trong bệnh viện.
Hoặc là nhiều đường đi nối lại trong bệnh viện.
Thì đã tẩu thoát và chiếm đoạt số tiền chiếm đoạt được.
Xuất phát từ thực tế đó, công an cơ sở đã tăng cường phối hợp với lực lượng bảo vệ tại bệnh viện.
Tăng cường tuần tra nhắc nhở bệnh nhân, người nhà bệnh nhân khi đến thăm khám điều trị.
Cần nâng cao cảnh giác bảo vệ tài sản cá nhân, tránh tạo kẽ hở cho tội phạm hoạt động.
Đồng thời, khi thấy có đối tượng khả nghi, người dân cần báo ngay cho nhân viên y tế, bảo vệ để được hỗ trợ.
Hàng ngày chúng tôi phải giao ban để hướng dẫn và chỉ đạo các đơn vị bảo vệ thực hiện các nhiệm vụ.
Ví dụ như là tuần tra thường xuyên để ngăn ngừa những cái trường hợp mà giả mạo.
Thứ hai là chúng tôi tuyên truyền bằng loa ở tại các vị trí tập trung đông người.
Thứ ba nữa là tại các vị trí tập trung đông người thì chúng tôi có những cái biển cảnh báo.
Để cho người bệnh và người nhà bệnh biết.
Và một cái việc rất quan trọng là chúng tôi phải thường xuyên phối hợp với công an phường Hàng.
Bông và công an quận Hoàn Kiếm để thực hiện công tác an ninh trật tự ở đây.
Hiện tình trạng trộm cắp lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn đang diễn ra hàng ngày.
Tại nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Mặc dù cơ quan chức năng cũng đã đưa ra nhiều khuyến cáo đối với người dân.
Khi đến các bệnh viện thăm khám chữa bệnh, nhưng tình trạng trên vẫn còn tái diễn.
Do vậy, để hạn chế vấn đề này, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, thực hiện đúng theo sự hướng dẫn của bác sĩ và quy định của bệnh viện.
Công an huyện Hóc Môn phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm.
Vừa triệt phá thành công một đường dây mua bán vận chuyển pháo lậu với quy mô lớn.
Từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ, bước đầu thu giữ hơn 600 kg pháo nổ.
Sáng ngày 10 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang hai người đàn ông đang điều khiển xe ô tô tải.
chở gần 620 kg pháo nổ các loại và 29 thùng cắt tông chứa các loại loa.
Có xuất xứ nước ngoài đã qua sử dụng không có hóa đơn chứng tử.
Mở rộng điều tra vào ngày 14 tháng 5, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ Trần Xuân Tùng.
Khi đang lẩn trốn tại nhà người quen.
Qua điều tra cho thấy Tùng nhận hàng hóa do một đối tượng tên Sang chuyển về từ cửa khẩu Tây Ninh.
Sau đó Tùng thuê hai người đàn ông vận chuyển số hàng này đi giao cho khách theo danh sách địa chỉ có sẵn.
Công an đã khởi tố bắt giam Tùng về hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo nổ.
Đồn biên phòng Tân Thành, Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại.
Vận chuyển trái phép qua khu vực biên giới vào Việt Nam.
Khoảng 1 giờ 10 phút sáng ngày 18 tháng 5, trong quá trình tuần tra bảo vệ biên giới.
Tại khu vực mốc 65 trên 36 thuộc ấp Tân Phong, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đội công tác của đồn biên phòng Tân Thành đã phát hiện ba người đang vận chuyển nhiều thùng cắt tông.
Vượt sông Măng từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn. Khi phát hiện đội tuần tra, ba người này đã nhanh chóng bỏ chạy, để lại số lượng lớn là thùng cắt tông.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản thu giữ 206 thùng cắt tông.
Chứa 1.890 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Tắm ở nơi cấm tắm, 9 thanh thiếu niên đã bị sóng cuốn.
Nhân viên cứu hộ đưa vào bờ được 8 người nhưng có hai em không qua khỏi, một em mất tích.
Vụ việc đau lòng trên vừa xảy ra vào chiều tối ngày 18 tháng 5.
Tại bãi biển thuộc lô.
Xuống biển cuối đường Hồ Xuân Hương, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Cho đến sáng nay ngày 19 tháng 5, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng cho biết.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm người mất tích khi tắm ở bãi biển Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Trước đó vào chiều tối ngày 18 tháng 5, một nhóm gồm 9 thanh thiếu niên từ 9 cho đến 15 tuổi.
Xuống tắm biển tại khu vực cắm bảng nguy hiểm cấm tắm.
Do có sóng to, nhóm bị cuốn trôi ra xa bờ.
Sau khi phát hiện vụ việc, các nhân viên cứu hộ đã cứu được 8 em đưa vào bờ.
Tuy nhiên có hai em không qua khỏi và một em còn mất tích.
Cũng tại quận Ngũ Hành Sơn vào ngày 12 tháng 4 đã xảy ra vụ hai anh em sinh đôi 14 tuổi.
Tạm trú tại tổ 56 phường Hòa Hải, chết đuối.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với Trung tâm Quản lý và Phát triển Nhà ở Sở Xây dựng Vĩnh Long.
Và các lực lượng thuộc Công an tp Vĩnh Long vừa tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ có nhiều lực lượng tham gia năm 2024 tại trung cư khóm 5 phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Tình huống giả định đặt ra là xảy ra cháy tại bãi giữ xe trong khu trung cư khóm 5 phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Ngọn lửa nhanh chóng cháy lan đến các xe khác, có nhiều nguy cơ cháy lan đến nhà dân liền kề.
Khói khí bao trùm nhiều căn nhà, số lượng người bị kẹt trong đám cháy là 8 người không thoát ra ngoài được.
Khi phát hiện cháy, lực lượng tại chỗ đã tổ chức chữa cháy ban đầu theo phương châm 4 tại chỗ.
Và thông tin báo động gọi điện cho các lực lượng hỗ trợ cứu người và di chuyển tài sản.
Tạo khoảng cách chống cháy lan cháy lớn sang khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Vĩnh Long phối hợp với lực lượng chữa cháy.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động phương tiện.
Cùng 48 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy.
Và giải cứu những người bị nạn ra khỏi đám cháy an toàn và dập tắt thành công đám cháy.
Buổi diễn tập đã góp phần nâng cao nhận thức, kỹ năng và ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Phát huy vai trò của lực lượng chữa cháy tại chỗ và người dân sẵn sàng phối hợp chữa cháy cùng các lực lượng chuyên nghiệp.